Nổi lên trong năm 2022 còn có tội phạm cờ bạc với hình thức cá độ bóng đá qua mạng.
Hàng loạt các đường dây tội phạm cờ bạc có quy mô lên tới hàng nghìn tỷ đồng đã bị lực lượng công an triệt phá trước trong những ngày diễn ra giải vô địch bóng đá thế giới.
Theo số liệu thống kê của Bộ Công an, từ đầu mùa World Cup 2022, Công an toàn quốc đã triệt phá hơn 60 vụ tổ chức đánh bạc, đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá, bắt giữ hơn 150 đối tượng với số tiền giao dịch hàng chục nghìn tỷ đồng.